Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định khởi tố bị can và bắt bị can để tạm giam Phan Thị Bé Hai.
Sinh năm 1969, trú tại ấp 9 xã Trí Lực, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau vì có liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, từ năm 2016, bà Phan Thị Bé Hai đứng ra tổ chức hoạt động chơi hụi và đứng ra làm chủ hụi, huy động nhiều người dân tham gia.
Trong thời gian từ tháng 2 năm 2017 đến tháng 11 năm 2019, do bản thân cần tiền tiêu xài cá nhân.
Bé Hai đã tự ý lấy tên hụi viên có tham gia chơi trong dây hụi để hốt hụi.
Đến khi không còn khả năng thanh toán thì bé Hai tuyên bố dừng hụi.
Theo kết quả điều tra ban đầu, số tiền Hai chiếm đoạt của các hụi viên là trên 600 triệu đồng.
Lực lượng chức năng đã thực hiện lệnh khám xét nơi ở của Phan Thị Bé Hai để thu thập tài liệu chứng cứ phục vụ công tác điều tra.